Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to, gây ngập lụt nặng trên diện rộng.
Khiến nhiều tuyến đường bị tê liệt, hàng trăm ngôi nhà chìm sâu trong biển nước.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, lực lượng chức năng của tỉnh đã chủ động các phương án đối phó, nỗ lực cứu người và phương tiện ngay khi nhận được thông tin.
Do lượng mưa lớn trong hai ngày 13 và 14 cùng với nước các sông từ thượng đổ về đã làm cho các tuyến đường tại tỉnh Quảng Bình bị ngập úng.
Nhiều điểm tại đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 1A ngập sâu gần 2 mét, gây ách tắc cục bộ.
Nước tại các tuyến đường liên huyện, liên xã và giao thông nông thôn cũng bị ngập sâu nhiều mét.
Tại thành phố Đồng Hới, lượng mưa kỷ lục lên tới hơn 500 mm đã khiến hầu hết các tuyến đường ngập nặng, giao thông bị tê liệt.
Hàng trăm phương tiện giao thông, mô tô, xe máy, ô tô bị chết máy và ngập trong nước.
Để khắc phục tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Bình đã huy động lực lượng chốt chặn tại các điểm sung yếu, điều khiển phương tiện giao thông đi lại an toàn, tránh vào những tuyến đường bị ngập sâu gây nguy hiểm.
Chúng tôi luôn luôn theo dõi diễn biến của thời tiết và chủ động với phương châm 4 tại chỗ.
Và riêng hiện nay thì quốc lộ 1A đang bị chia cắt.
Chúng tôi đang phân luồng để cho các phương tiện không đi vào vùng ngập lụt nguy hiểm đến tính mạng.
Và chúng tôi phân luồng điều tiết giao thông để các phương tiện đi lại được an toàn.
Cũng ngay trong đêm 14 tháng 10, sau khi nhận được tin báo tại tiểu khu 3, phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới có nhiều hộ dân bị cô lập do ngập lụt nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã kịp thời triển khai lực lượng cùng với cano, xuồng đến tận nơi ứng cứu bà con đến nơi tránh trú an toàn.